Năm 2020, mặc dù thị trường bất động sản có những nguy cơ giảm tốc.
Thế nhưng nhìn chung, nhờ các yếu tố tích cực của kinh tế vĩ mô cộng với nhu cầu cao về nhà ở.
Cơ bản thị trường bất động sản vẫn có sự phát triển ổn định.
Nhằm phản ánh bức tranh tổng thể về thị trường bất động sản năm nay.
Diễn đàn Bất động sản 2020, cơ hội mới từ chính sách và thị trường đã được tổ chức.
Chính phủ đã triển khai cấp bách nhiều giải pháp.
Cũng như các gói hỗ trợ để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp bất động sản.
Tuy nhiên, để có thể ổn định và phát triển trong bối cảnh hiện nay.
Các doanh nghiệp cần có sự định hướng rõ ràng.
Cụ thể, nguồn cung bất động sản vẫn tăng.
Nhưng so với cùng kỳ của năm 2018 thì có xu hướng giảm.
Bên cạnh lý do dịch bệnh, còn có nhiều vướng mắc về thể chế.
Trồng chéo trong pháp luật đầu tư xây dựng cũng là rào cản cho nguồn cung xây dựng.
Tại diễn đàn, các nhà quản lý, các doanh nghiệp, nhà đầu tư, chuyên gia.
Đã cùng nhau thảo luận về các giải pháp chính sách để kích hoạt bất động sản.
Trong giai đoạn tái phục hồi nền kinh tế.
Đề xuất mở rộng quy mô các gói hỗ trợ và đưa ra các gói hỗ trợ mới.
Tăng cường trách nhiệm của các cơ quan để doanh nghiệp có cơ hội tiếp cận tốt nhất.
Với các gói hỗ trợ này, đặc biệt là các gói hỗ trợ trung hạn và dài hạn.
Cho các doanh nghiệp lĩnh vực trọng điểm, dự án cốt lõi, thúc đẩy doanh nghiệp nội địa.
Từ đó bảo đảm sự tự chủ của nền kinh tế nước ta.